Ngay sau khi Trung Quốc tăng cường kiểm soát, áp dụng các biện pháp siết chặt, hạn chế nhập cảnh tại khu vực biên giới giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc, số lượng xe hàng xuất nhập khẩu có phần giảm, một số cửa khẩu không diễn ra hoạt động giao thương. Hiện lượng hàng tồn trên các cửa khẩu biên giới Việt Trung vẫn ở mức cao, lên đến hơn 700 xe.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Cốc Nam, Chi Ma, tổng số xe xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh, bao gồm các loại hình xuất kinh doanh biên giới, xuất kinh doanh, xuất gia công, quá cảnh là 970 xe hàng, trong đó có 466 xe hàng xuất khẩu, 504 xe hàng nhập khẩu, tồn 556 xe hàng chờ xuất.
Tại tỉnh Quảng Ninh, cửa khẩu quốc tế Móng Cái, Hoành Mô, Vạn Gia.
Tổng số xe xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh là 223 xe, trong đó 67 xe hàng xuất, 156 xe hàng nhập, 94 xe hàng tồn.
Tại tỉnh Hà Giang, xuất khẩu 58 xe hàng nông sản, dệt may, nhập 17 xe hàng nông sản, tồn 60 xe hàng nông sản.
Do Trung Quốc vừa có thông báo sẽ tăng cường áp dụng các biện pháp quản lý tại cửa khẩu biên giới nhằm phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Công Thương đề nghị các doanh nghiệp phải thực hiện nghiêm quy trình phòng chống dịch.
Để không ảnh hưởng tới xuất nhập khẩu hàng hóa.